Sáng ngày 11 tháng 5 tại thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 phối hợp cùng Ban Dân vận tỉnh ủy Quảng Bình.
Đã tổ chức chương trình tặng quà cho ngư dân có hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Và trao kinh phí hỗ trợ xây dựng nhà đại đoàn kết cho gia đình chính sách và ngư dân có hoàn cảnh khó khăn của địa phương.
Đoàn công tác Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã trao 50 suất quà và 40 triệu đồng hỗ trợ xây dựng nhà đại đoàn kết tại xã Quảng Lộc.
Những món quà trên tuy không nhiều nhưng thể hiện tình cảm, sự quan tâm, động viên của cán bộ chiến sĩ cảnh sát biển Việt Nam nói chung.
Và Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 nói riêng với bà con ngư dân Quảng Bình.
Đồng thời tiếp tục triển khai sâu rộng chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Qua đó kịp thời chung tay sát cánh cùng bà con ngư dân vượt qua khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Nhanh chóng ổn định cuộc sống, tiếp tục vươn khơi bám biển.